Chính trị và là cái mong muốn lớn nhất hiện nay của người dân và cũng là cái nhiệm vụ cấp bách nhất ở Thái Lan hiện nay. Trong bối cảnh ấy thì một một cái cuộc tổng tuyển cử, một cuộc tổng tuyển cử mới chắc chắn là điều được chờ đợi, nhằm được kỳ vọng là có thể khôi phục các cái thiết chế dân sự trở lại đất nước Thái Lan và đưa đất nước sớm trở lại cái tình trạng ổn định bình thường. Còn trên bình diện khu vực thì cái tình hình bất ổn ở kéo dài Thái Lan nhiều nhiều năm qua thì đã khiến cái vị thế của đất nước ở khu vực cũng như là đặc biệt là trong ASEAN thì đã giảm sút đáng kể. เรา ไม่แบ่ ง สี ไม่แบ่ง ฝ่าย นะ ครับ เรา ก้าวสู่ป ระชาธิปไตย ที่ เป็น ป ระชาธิปไตย ขอ ง ทุกฝ่า
Chính vì thế thì một cái cuộc tổng tuyển cử, và đặc biệt là cuộc tổng tuyển cử tới đây mà cho ra đời một cái chính phủ dân sự mới thì rõ ràng là được kỳ vọng là có thể giúp Thái Lan khôi phục cái vị thế trong khu vực. ไม่ ใช่ ป ระชาธิปไตย ในมุม มอ ง ข อง ฝ่ายใด ฝ่าย หนึ่ ง เท่านั้น หลังจากที่ บอ ก ว่า ปรากฏว่า พายุ เข้า พายุ จริง ๆคื อเป็น สาย ฟ้า ใช่ไหม
Nhất là trong bối cảnh năm nay Thái Lan đang giữ cái cương vị chủ tịch luân phiên của ASEAN khi mà hiệp hội đang đối mặt nhiều những thách thức.
Không muốn chờ đợi thêm nhiều nữa.
Họ muốn có một cuộc tổng tuyển cử để có những cái sự thay đổi mang tính chất lâu dài, định hướng ổn định hơn cho đất nước Thái Lan.
Tuy nhiên, ngay trước thềm cuộc bầu cử này thì lại đang xuất hiện những dấu hiệu bất ổn như là tranh cãi về việc tranh cử thủ tướng của một thành viên hoàng gia.
Rồi là tin đồn đảo chính xuất hiện.
Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với nhà báo Tuấn Anh, phóng viên báo Nhân dân tại Thái Lan để tìm hiểu tình hình.
vâng xin được chào nhà báo
Nhà báo Tuấn Anh, anh có thể cho biết là sau một loạt những cái diễn biến vừa qua liên quan tới cuộc tổng tuyển cử tại Thái Lan thì tình hình chính trường tại quốc gia này hiện đang như thế nào?
Vâng, xin chào biên tập viên Minh Anh.
Tình hình chính trường Thái Lan nhìn bề ngoài thì bình thường, nhưng đằng sau đó là những đợt sóng ngầm bởi có những ứng cử viên thủ tướng là người đang giữ chức vụ trong chính phủ hiện nay, mà điển hình là đương kim thủ tướng Prayut Chan-o-cha.
Từ nay đến khi cuộc tổng tuyển cử diễn ra vào ngày 24 tháng 3 sắp tới, các hoạt động của chính phủ vẫn diễn ra theo kế hoạch.
Bởi năm nay là năm Thái Lan giữ chức Chủ tịch ASEAN, sẽ có hàng loạt hội nghị cấp cao, hội nghị ASEAN với các nước đối tác.
Ngoài ra còn có một sự kiện đặc biệt là lễ đăng quang của nhà vua Rama X vào đầu tháng 5 năm nay.
Riêng ứng cử viên thủ tướng và cũng là đương kim thủ tướng Prayut, theo luật bầu cử Thái Lan sẽ không được tiến hành các chiến dịch tranh cử để dành thời gian điều hành chính phủ.
Xin trở lại trường quay.
Với những gì đang diễn ra thì nhà báo phân tích thế nào về những sự chuẩn bị của các đảng tham gia trong cuộc tranh cử lần này?
Vâng, anh Minh Anh, tháng 12 năm ngoái, chính quyền Thái Lan chính thức dỡ bỏ lệnh cấm hoạt động chính trị nhằm mở đường cho các đảng phái chuẩn bị cho cuộc bầu cử.
Dù thời gian được hoạt động chính trị trở lại khá là gấp gáp, nhưng các chính đảng vẫn đang gấp rút các bước cho tiến trình tranh cử.
Ủy ban bầu cử Thái Lan đã thông qua danh sách 69 ứng cử viên thủ tướng của 45 chính đảng.
Ngoại trừ một ứng cử viên của Đảng Người Thái Bảo vệ Quốc gia là người của Hoàng gia nên bị loại vì không phù hợp.
Cuộc bầu cử hiện đã nóng lên với các tranh cãi pháp lý và hứa hẹn sẽ hết sức căng thẳng.
Trong các cuộc thăm dò dư luận mới đây, Đảng Dân Chủ của cựu Thủ tướng Abhisit theo truyền thống vẫn sẽ giành nhiều lá phiếu ở khu vực miền Nam giàu có.
Tuy nhiên, đương kim Thủ tướng Prayut hiện vẫn là một trong những ứng cử viên hàng đầu cho chức thủ tướng trong cuộc bầu cử sắp tới.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Tuấn Anh.
Chúng ta cùng quay trở lại với nhà báo Chu Hồng Thắng.
Nhiều người nói rằng là cũng như những lần trước thì chính trường Thái Lan liên tục trải qua rất là nhiều những sự phân cực chính trị sâu sắc giữa các đảng phái.
Rồi thì phong trào áo vàng áo đỏ này kia như nhà báo cũng đã vừa phân tích.
Vậy thì nhà báo đánh giá như thế nào về cái sự phân cực đó ở vào thời điểm này?
Giữa bối cảnh mà nhiều người cũng đang nhắc tới chuyện là có hay không ảnh hưởng của cựu thủ tướng Thaksin.
Đảng của cựu Thủ tướng Thaksin cũng như là các đảng đồng minh, đảng của những người ủng hộ phe Thaksin có thể.
Chúng ta có thể tạm gọi là phe Thaksin.
Thì đã từng luôn luôn giành chiến thắng trong tất cả các cái kỳ bầu cử kể từ năm 2001 đến nay, tức là khoảng gần 20 năm.
Tuy nhiên thì sau khi thắng cử, sau các cuộc tổng tuyển cử thì các cái chính phủ do phe của Thaksin lập ra thì thường là lại bị phế truất hoặc là bị quân đội lật đổ.
Và kéo theo, từ đó kéo theo các cái làn sóng biểu tình phản đối.
Cái làn sóng biểu tình tuần hành trên đường phố gây bạo lực kéo dài triền miên trong khoảng gần 10 năm trước khi xảy ra cái cuộc đảo chính quân sự năm 2014.
Một cái đảng mới thành lập hiện nay đó là đảng viết tắt là TRC, đảng Thai Raksa Chart.
Đảng mà do những người ủng hộ cựu Thủ tướng Thaksin thành lập.
Mà có thể được coi như là một cái nhánh mới của cái đảng Pheu Thai, đảng Vì nước Thái, đảng của cựu thủ tướng Thaksin.
Thì việc đảng này bị giải thể với lý do là đã đề cử công chúa tham gia.
Để làm đại diện cho Đảng và ứng cử vào vị trí thủ tướng thì đã bị phản đối.
Tuy nhiên cái việc này nó chỉ như là một cái giọt nước tràn ly.
พล เอกประยุทธ์ จั นโอชา นาย ก รั ฐบาล ศิริ ราช Nó phản ánh cái mâu thuẫn sâu sắc giữa hai cái lực lượng chính trị, hai cái.
Hai cái nhóm lực lượng chính trị ở Thái Lan mà thôi.
Đó là lực lượng chính trị truyền thống mà được quân đội ủng hộ.
Và cái nhóm kia là các đảng chính trị mà được cho là chịu ảnh hưởng của cựu Thủ tướng Thaksin.
Rõ ràng ở đây chúng ta thấy rõ cái sự phân cực rất rõ nét trong trước thềm cuộc bầu cử tổng tuyển cử sắp tới.
Trong khi đó thì lực lượng quân sự cầm quyền hiện nay dù trong hơn 4 năm qua.
Gần 5 năm qua đã giúp loại bỏ cái tình trạng biểu tình đổ máu.
Rồi là phần nào đã ổn định tình hình Thái Lan, đã có những cái thành tựu nhất định.
Tuy nhiên thì cái thủ tướng của chính quyền quân sự là ông Prayut Chan-o-cha này.
Thì không phải là hoàn toàn nhận được cái sự ủng hộ một cách nổi trội của.
Của cử tri hiện nay. Việc Thủ tướng Prayut đồng ý đại diện cho đảng cũng vừa mới được thành lập là đảng Palang Pracharat.
Tranh chức thủ tướng sắp tới thì phần nào lại phản ánh rõ nét hơn cái sự ủng hộ của quân đội.
Đối với lại một cái lực lượng chính trị mới thành lập.
Điều này có thể phần nào cũng đi ngược những cái truyền thống quân đội đứng ngoài chính trị ở Thái Lan.
Lại càng cho thấy rõ thêm những cái sự phân cực, sự mâu thuẫn giữa các cái lực lượng chính trị ở Thái Lan hiện nay.
từ cái thực tế phân cực
Phân cực chính trị đang diễn ra hiện nay như thế thì có thể thấy rằng là cuộc tổng tuyển cử Thái Lan tới đây.
Nó cực kỳ là khó khăn trong cái việc dự đoán.
Rất nhiều ý kiến tin tưởng và chắc chắn rằng là sẽ không có đảng nào tới đây sẽ giành được thắng lợi trọn vẹn.
Tức là giành đủ đa số phiếu, 2/3 số phiếu cần thiết tại hai viện quốc hội để có thể tự đứng ra thành lập chính phủ cho riêng mình.
Mà phải liên kết với lại các cái đảng khác để có thể thành lập một chính phủ.
Chính vì thế thì các cái kịch bản liên minh giữa các cái đảng giành được nhiều ghế hơn.
Sau cuộc tổng tuyển cử tới, những cái kịch bản đó cũng không dễ dàng một chút nào cả.
Vì cũng chính xuất phát từ cái sự phân cực và chia rẽ giữa các cái phe nhóm chính trị ở Thái Lan hiện nay.
Vì thế mà cái thực tế này báo trước một cái tình hình, một cái tình trạng chính trường Thái Lan tới đây.
Là sẽ chưa dễ dàng có thể thoát khỏi cái thế bấp bênh mà họ từng rơi vào trong khoảng gần hơn 10 năm vừa qua.
Bảo hoàng hay dân chủ, vai trò ảnh hưởng của quân đội như thế nào trong cuộc bầu cử sắp tới sẽ là những cái câu hỏi sẽ được.
Thưa quý vị, có thể thấy là cuộc tổng tuyển cử sắp tới ở Thái Lan quy tụ sự tham gia của rất nhiều đảng phái và cuộc đua cũng đang trong giai đoạn nước rút quyết liệt.
Chính người dân sẽ phải là người quyết định ai sẽ xứng đáng để chèo lái đất nước Thái Lan trong giai đoạn mới. Sau đây hãy cùng nghe một số ý kiến của họ.
Tôi cảm thấy rất vui khi chúng ta đang hướng tới một chính phủ được người dân bầu, một hệ thống dân chủ.
Tôi nghĩ rằng dù thế nào, mỗi lá phiếu cũng đại diện cho quyền của người dân vì tương lai của đất nước. Chúng tôi mong đất nước ổn định để phát triển kinh tế.
Tôi sẽ theo dõi những chính sách tranh cử của các đảng. Ai trở thành thủ tướng sẽ cần thực hiện các cam kết của mình để đưa đất nước đi lên. Dù có.
Như chúng ta đã thấy rằng là nhà vua và hoàng gia ở Thái Lan thì luôn luôn giữ một cái vị trí cực kỳ quan trọng.
Một vị trí có thể nói là tối cao trong lòng người dân Thái Lan.
Nhưng đặc biệt thì nhà vua và hoàng gia theo hiến pháp thì đứng ngoài chính trị.
Tuy nhiên thì trên thực tế thì phần nào đó nhà vua hoàng gia cũng giữ một cái vai trò nhất định. จัน โอชา นาย ก รัฐบาล ศิริราช ข้าราชการ
Đối ảnh hưởng nhất định đối với lại chính trường tại Thái Lan.
Dù là nhà vua và hoàng gia theo hiến pháp là giữ quan điểm trung lập, đứng ngoài, thậm chí là đứng trên chính trị.
Tuy nhiên thì khi có các cuộc khủng hoảng chính trị xảy ra ở Thái Lan.
Thì cái vai trò của nhà vua và hoàng gia được thể hiện rất rõ nét.
Nhà vua thường thường được được viện tới, được cầu viện tới để có thể giúp giải quyết, dàn xếp các cái mâu thuẫn chính trị trên chính trường.
Khi mà xảy ra các cuộc khủng hoảng lớn, khủng hoảng chính trị tại đất nước.
Trong lịch sử thì cố nhà vua Bhumibol Adulyadej cũng như là một số thành viên khác.
Của.
Hoàng gia Thái Lan cũng đã có một vài những cái nỗ lực can dự vào các cuộc khủng hoảng chính trị ở Thái Lan.
Tuy nhiên thì chỉ với một cái mục tiêu là ngăn chặn ảnh hưởng của các cuộc khủng hoảng đó tới dân thường, tới người dân mà thôi.
Chứ hoàn toàn không mang cái tính là can dự vào chính trường của Thái Lan.
Đấy là một cái điều chắc chắn theo hiến pháp cũng như là thực tế ở Thái Lan.
Nhưng theo chúng ta dự đoán thì sau cái cuộc bầu cử tới đây ở Thái Lan.
Trong cuộc tổng tuyển cử tháng tới ở Thái Lan đây thì chính trường Thái Lan sẽ vẫn hết sức là phức tạp.
Thậm chí nói là có thể là rất là bấp bênh.
Đặc biệt là cái giai đoạn là thành lập chính phủ mới, thành lập chính phủ mới.
Dù không trực tiếp can thiệp, không trực tiếp can thiệp.
Song cái nguy cơ bất ổn chính trị tới đây ở Thái Lan thì chắc chắn cũng sẽ tạo áp lực.
Sẽ tạo áp lực với nhà vua mới, nhà vua Vajiralongkorn.
Khi mà ông chính thức đăng quang vào cái thời điểm không lâu sau khi mà cuộc tổng tuyển cử kết thúc.
Nhưng với cái uy tín, cái sức ảnh hưởng của hoàng gia.
Thì tôi tin rằng là nhà vua mới chắc chắn sẽ có những cái ảnh hưởng nhất định.
Để giúp sớm bình ổn chính trường cũng như là xã hội Thái Lan tới đây.
Tháng 5 thì nhà vua sẽ chính thức đăng quang, đúng không ạ?
Và chắc chắn rằng là người dân toàn thể đất nước, người dân Thái Lan.
Cũng dù là có nhiều sự khác biệt về quan điểm.
Nhưng vẫn sẽ nhìn vào nhà vua như là một cái nơi tôn kính.
Để thể hiện cái sự đoàn kết, gắn kết tất cả người dân lại.
Và thưa quý vị và các bạn, những bí ẩn trong đời sống chính trị.
Và cụ thể là liên quan tới cuộc tổng tuyển cử sắp tới đây.
Sẽ cần nhiều sự kiểm nghiệm nữa để tìm được lời giải.
Nhưng nếu cần biết ngay lúc này ai là người được hưởng lợi từ những ẩn số khó đoán đó.
Thì chúng ta có câu trả lời.
Đó là ngành công nghiệp bói toán.
Rất nhiều dự báo khác nhau đã được các nhà chiêm tinh học.
Hay các nhà bói bài Tây đưa ra để khi.
Chúng ta nhìn vào đó thì đôi khi lại thấy sự bí ẩn lại càng trở nên huyền bí hơn.
Ở đây thì xin được trích một câu nói của một nhà chiêm tinh nổi tiếng ở Thái Lan.
Ông ấy nói rằng tôi không dám dự đoán ai sẽ là thủ tướng.
Tất cả những gì mà tôi biết là kết quả cuộc bầu cử này sẽ khiến chúng ta kinh ngạc.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem điều kinh ngạc đó là gì.
Còn bây giờ thì chương trình xin được dừng lại tại đây.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Chu Hồng Thắng đã có những chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.